Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 27 tháng 3 tại khu dân cư Bắc Sơn 2, phố Cao Sơn, phường An Hoạch, thành phố Thanh Hóa.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Xe ô tô bán tải mang biển số xanh 36M 00267 khi đang lưu thông đã xảy ra va chạm và lao lên vỉa hè khiến hai người tử vong.
Lái xe là Nguyễn Văn Thông ở phường Thiệu Dương, thành phố Thanh Hóa, điều khiển lưu thông hướng thành phố Thanh Hóa đi huyện Đông Sơn.
Khi tới ngã ba giao nhau giữa đường Cao Sơn với đường vào khu dân cư Bắc Sơn 2, phường An Hoạch, thành phố Thanh Hóa.
Thì va chạm với xe máy do ông Lê Hải Đàm điều khiển.
Do mất lái, xe ô tô biển số xanh lao lên vỉa hè và đâm vào hai người đàn ông đang ngồi bán hoa quả trên vỉa hè.
Hậu quả vụ tai nạn khiến một người tử vong tại hiện trường và một người tử vong tại bệnh viện.
Còn ông Lê Hải Đàm thì bị thương đang cấp cứu tại bệnh viện.